Chiều nay tại Tây Ninh, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác Bộ Công an đã đến thăm, tặng quà và chúc Tết Tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh và người dân, công nhân có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Bộ trưởng Tô Lâm đã thăm hỏi và trao tặng 150 phần quà cho đoàn viên công đoàn, người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Trảng Bàng, thị xã Trảng Bàng.
Tiếp đó, đồng chí Bộ trưởng đã tới thăm, làm việc và chúc Tết Tỉnh ủy Tây Ninh, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh, Công an tỉnh và tặng hơn 250 phần quà cho các gia đình khó khăn, hộ nghèo trên địa bàn.
Tại buổi làm việc và chúc Tết, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả đạt được trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tây Ninh trong năm vừa qua, công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đặc biệt, tỉnh Tây Ninh chăm lo cho gia đình chính sách, người dân có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn để chuẩn bị đón Tết ấm áp, no ấm và hạnh phúc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, trong năm qua, Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ động nắm tình hình, tham mưu với tỉnh ủy, UBND tỉnh ban hành nhiều chủ trương, giải pháp quan trọng, hiệu quả về bảo đảm an ninh trật tự.
Công tác phòng chống tội phạm đạt nhiều kết quả, vượt chỉ tiêu Bộ Công an giao, tạo chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an ninh, an toàn, lành mạnh.

đồng chí bộ trưởng yêu cầu thời gian tới công an tỉnh tây ninh tiếp tục làm tốt công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp

đồng chí bộ trưởng yêu cầu thời gian tới công an tỉnh tây ninh tiếp tục làm tốt công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp với quân đội biên phòng trong công tác phối hợp